Công an huyện Đông Hải, Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Liên quan đến vụ trộm tôm nguyên liệu tại một doanh nghiệp thu mua ở ấp Cây Giang A, xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Bốn đối tượng gồm Ngô Văn Bình, 33 tuổi, ngụ tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, 24 tuổi, ngụ tại thành phố Bạc Liêu.
Tô Thanh Nhơn 20 tuổi và Trần Văn Nhớ 38 tuổi, cùng ngụ tại huyện Đông Hải.
Theo chủ cơ sở, thời gian qua thường xảy ra tình trạng mất trộm tôm nguyên liệu sau khi thu mua về dự trữ.
Tại các thùng đông lạnh của công ty và nghi ngờ người làm thuê thực hiện hành vi trộm cắp tôm.
Qua xác minh, công an huyện phối hợp với công an xã Long Điền tiến hành tuần tra giám sát khu vực này.
Tối ngày 29 tháng 11, lực lượng bắt quả tang có hai đối tượng đang vận chuyển 251 kg tôm nguyên liệu.
Ra khỏi khu vực cổng công ty, các đối tượng khai nhận trước khi thực hiện vụ trộm.
Bình bàn bạc móc nối với Sang Nhân thực hiện trộm tôm để bán lấy tiền.
Bình gọi điện cho Nhớ để liên hệ thu mua tôm sau khi trộn được thì Nhớ đồng ý.
Để không bị phát hiện, các đối tượng còn cắt cầu giao điện để tắt hệ thống camera.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.